Sau thông tin về vụ việc nhiều lái xe cứu thương tỉnh lẻ đón bệnh nhân ở bệnh viện Quân y 105.
Quận Hà Đông, Hà Nội, bị một nhóm người bảo kê hành hung vì không chịu nộp tiền làm luật.
Đã và đang gây ra nhiều luồng ý kiến và sự bức xúc trong dư luận.
Chiều nay, lãnh đạo Bệnh viện Quân y 103 đã thông tin cụ thể về vụ việc này.
Tại buổi họp báo, lãnh đạo Bệnh viện Quân y 103 đã xác nhận vụ việc.
Đồng thời thừa nhận sự thiếu trách nhiệm trong vấn đề đảm bảo an ninh trật tự tại bệnh viện.
Dẫn tới sự lộng hành của một nhóm đối tượng bảo kê làm luật với những xe cứu thương tại cổng bệnh viện.
Và nhận lỗi đã làm ảnh hưởng nghiêm trọng đến tâm lý của nhiều bệnh nhân, người nhà và những người có liên quan khác.
Bệnh viện cũng khẳng định không tiếp tay cho bất kỳ nhóm đối tượng bảo kê xe cứu thương nào.
Bệnh viện khẳng định là cũng không có bất cứ một thỏa thuận nào giữa một cá nhân hay tổ chức của bệnh viện.
Với bất cứ một cá nhân hay tổ chức ở bên ngoài nào về sự đảm bảo.
Bảo kê hay là như thông tin mà đối tượng nói là đối tượng phải mất 100 triệu để thuê bến bãi.
Thì bệnh viện xin khẳng định là tất cả các cá nhân và các tập thể trực thuộc bệnh viện.
Không có bất cứ một giao dịch hay thỏa thuận nào có liên quan với việc cho thuê bến bãi như đối tượng đã nói.
Liên quan đến nhóm đối tượng côn đồ bảo kê tại bệnh viện.
đại diện bệnh viện quân y một trăm linh ba cũng bảo kê
Ba cũng cho biết hiện đang phối hợp với các lực lượng chức năng vào cuộc điều tra xác minh vụ việc.
Thông tin được do cơ quan công an cung cấp.
Đối tượng này là Ngô Duy Hợp, sinh năm 1900.
Thường trú tại số 22 phố Tân Sa, tổ 10, phường Phúc La, quận Hà Đông, thành phố Hà Nội.
Phòng PA83 Công an thành phố Hà Nội, quận Hà Đông và công an phường Phúc La.
Cũng đã tổ chức truy tìm.
Đi đến các nơi để tìm gặp và làm rõ hành vi vi phạm của đối tượng.
Bệnh viện Quân Y 103 cũng khẳng định.
Thời gian tới sẽ tăng cường công tác bảo vệ, bảo đảm an ninh tại bệnh viện.
Và cho chấn chỉnh lại công tác này để người dân, người bệnh yên tâm khi đến thăm khám tại bệnh viện.